Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa thông báo kết quả điều tra xử lý vụ án hình sự.
Về tội thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán BOS, Công ty cổ phần xây dựng Pharos và các công ty có liên quan.
Do Trịnh Văn Quyết, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC và đồng phạm thực hiện.
Quá trình điều tra đến nay có đủ căn cứ xác định.
Thời gian từ ngày 26 tháng 5 năm 2017 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Tập đoàn FLC, chỉ đạo Trịnh Minh Huế là em gái Quyết cùng đồng phạm.
Thực hiện hành vi thao túng thị trường chứng khoán đối với năm mã cổ phiếu AMD, HAI, GAB, FLC, ART.
Thu lợi bất chính hơn 723 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi phạm tội và ra quyết định khởi tố đối với 20 bị can.
Về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Trong thời gian từ năm 2014 đến năm 2016, thực tế các cổ đông chỉ góp hơn 1.197 tỷ đồng vốn điều lệ vào công ty cổ phần xây dựng Pharos.
Nhưng với mục đích chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư trên thị trường chứng khoán.
Từ năm 2014 đến tháng 9 năm 2016, Trịnh Văn Quyết chỉ đạo thuộc cấp và các cá nhân có liên quan.
Thực hiện lập và ký khống hồ sơ, chứng từ góp vốn khống hơn 3.102 tỷ đồng.
Làm tăng khống vốn chủ sở hữu của công ty cổ phần xây dựng Pharos lên 4.300 tỷ đồng.
Sau đó đề nghị đăng ký niêm yết 430 triệu cổ phiếu ROS của công ty cổ phần xây dựng Pharos.
Trên Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm để bán chiếm đoạt hơn 3.620 tỷ đồng của các nhà đầu tư.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi phạm tội và ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can.
Đối với bốn bị can gồm Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế, Trịnh Thị Thúy Nga.
Hương Trần Kiều Dung. Ra quyết định khởi tố bị can đối với một bị can Nguyễn Thiên Phú về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ủy thác điều tra cho 200 cơ quan cảnh sát điều tra, công an các cấp.
Thuộc các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương để tổ chức tiếp nhận đơn trình báo, xác minh, ghi lời khai.
Đối với các nhà đầu tư còn đang sở hữu cổ phiếu ROS của công ty cổ phần xây dựng Pharos.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An cho biết vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Phạm Thị Vân, chú quận Đống Đa, Hà Nội để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, một số người dân tố giác về việc bị lừa đảo chiếm đoạt số tiền lớn bằng hình thức nhận làm thủ tục.
Chuyển mục đích sử dụng đất tại huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Thông qua môi giới và trao đổi qua lại, đối tượng đã yêu cầu nạn nhân phải đưa số tiền 5 tỷ đồng.
Để làm chi phí thực hiện việc chuyển mục đích sử dụng đất từ đất rừng sản xuất sang đất ở nông thôn.
Để tạo lòng tin, Vân đã tiến hành làm và gửi hình ảnh giấy tờ giả để nạn nhân chuyển 3,7 tỷ đồng rồi sau đó mất liên lạc.
Nhận thấy hành vi của Vân có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị hại đã làm đơn trình báo tới văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Làm việc với cơ quan điều tra, Vân khai nhận do nợ nần và muốn có tiền tiêu xài cá nhân nên đã thực hiện hành vi trên.
Đinh Đức Trọng, chú tại huyện Ba Vì, Hà Nội vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo đó, do nghe lời bạn bè nói tại Đắk Lắk việc cho vay tiền góp có triển vọng.
Nên Trọng đã có ý định đến Đắk Lắk để hoạt động cho vay tiền dưới hình thức trả góp.
Vào giữa tháng 7 năm 2023, Trọng đến thành phố Buôn Ma Thuột thuê trọ để hoạt động.
Tại đây Trọng đã in 2.000 thẻ cạc với nội dung cho vay góp ngày.
Kèm số điện thoại rồi đi phát cho người dân trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó tập trung chủ yếu ở khu vực chợ đông người, buôn bán nhỏ lẻ.
Khi có người gọi điện hỏi vay tiền thì Trọng sẽ đến tận nhà kiểm tra các giấy tờ liên quan rồi làm thủ tục cho vay.
Hàng ngày Trọng sẽ đến nhà người vay để trực tiếp thu tiền hoặc người vay có thể chuyển qua tài khoản.
Từ tháng 7 năm 2023 đến nay, Trọng đã cho hơn 20 người tại Đắk Lắk vay số tiền trên 270 triệu đồng.
Lãi suất từ trên 282% một năm đến 365% một năm, thu lợi bất chính hơn 60 triệu đồng.
Liên quan đến vụ cướp xảy ra tại ngân hàng Sacombank, phòng giao dịch Nhị Xuân.
Huyện Hóc Môn, công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ ba nghi phạm thực hiện vụ cướp gồm Nguyễn Thị Bích Tuyền.
Nguyễn Ngọc Mỹ và Lâm Phúc Lợi.
Qua khai thác mở rộng, nhóm này còn thừa nhận lên kế hoạch thực hiện nhiều vụ tương tự.
Dưới sự chỉ đạo.
Trực tiếp của đồng chí Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an và Ban Giám đốc Công an tp Hcm, Công an huyện Hóc Môn, Phòng Cảnh sát Hình sự và các lực lượng nghiệp vụ.
Khẩn trương triển khai các biện pháp công tác, quyết tâm truy bắt các đối tượng gây án, thu hồi tài sản.
Sau 22 giờ vào cuộc điều tra, lực lượng phá án phối hợp công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Truy bắt giữ được đối tượng Nguyễn Ngọc Mỹ khi đang làm thủ tục xuất cảnh đi nước ngoài.
Đối tượng Lâm Phúc Lợi bị bắt khi đang lẫn trốn tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Đối tượng Nguyễn Thị Bích Tuyền bị bắt tại phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú.
Đến nay đối tượng Mỹ, đối tượng Lợi và đối tượng Tuyền là quen biết với nhau trên một nhóm kín.
Trên fanpage, trên nền tảng Facebook.
Nhóm kín là những người vỡ nợ muốn làm liều, các đối tượng này nhắn tin làm quen với nhau.
Cũng không biết lai lịch.
Của nhau ở đâu, nhưng mà nhắn tin và bàn nhau là sẽ đi cướp tài sản tại các ngân hàng.
Và theo dõi hoạt động của ngân hàng, cái phòng giao dịch của Sacombank Hóc Môn 2 ngày.
Đối tượng Mỹ và đối tượng Lợi trực tiếp vào để khống chế bảo vệ.
Sử dụng súng nhựa và một khẩu súng công cụ hỗ trợ mua trên mạng.
Sau đó khống chế bảo vệ và nhân viên ngân hàng, cướp 3,8 tỷ và lên xe mô tô tẩu thoát.
Nhận định về thủ đoạn cướp ngân hàng.
Trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, các đối tượng gây án che giấu thông tin cá.

quá trình đấu tranh nhóm đối tượng còn thừa nhận có ý định thực hiện nhiều vụ trộm cướp khác
Việc truy bắt nhanh chóng nhóm đối tượng này cho thấy tinh thần mưu trí.
Dũng cảm, tinh thông nghiệp vụ của lực lượng tham gia phá án.
Qua đó cho thấy sự phối hợp, hiệp đồng của Công an thành phố Hồ Chí Minh và công an các tỉnh giáp ranh.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cơ quan công an nhận định các vụ cướp ngân hàng trong thời gian gần đây.
Đối tượng thường sử dụng súng nhựa, súng giả, công cụ hỗ trợ để gây án.
Do đó, đề nghị các ngân hàng cần nâng cao cảnh giác, tăng cường nhân viên bảo vệ.
Để bảo vệ tài sản và an toàn cho người dân khi đến giao dịch tại ngân hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đang kiểm tra xác minh tố giác tội phạm.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, Nguyễn Duy Linh cùng đồng phạm đã dùng thủ đoạn đưa ra thông tin gian dối.
Bán đất ở huyện Củ Chi, bán đất ở tỉnh Quảng Nam, đầu tư vào dự án ở huyện Hóc Môn không có thật.
Mượn tiền nhưng không trả mà bỏ trốn, chiếm đoạt tổng số tiền là 8 tỷ 400 triệu đồng.
Và 11 lượng vàng SJC. Sự việc được phát hiện vào tháng 5 năm 2013 tại tp hcm.
Ngày 25 tháng 9 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy tìm.
Đối với 1. Nguyễn Duy Linh, giới tính nam, sinh ngày 1 tháng 11 năm 1990.
Căn cước công dân số 049077017818, quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh, tôn giáo Phật giáo.
Nơi thường trú 101/29 Trương Thị Hoa, tổ 5 khu phố 3, phường Tân Thới Hiệp, quận 12, tp Hồ Chí Minh.
Nơi ở hiện tại 109/12/8 khu phố 3, phường Tân Thới Hiệp, quận 12.
Thành phố Hồ Chí Minh. Họ tên cha Nguyễn Văn Ba, họ tên mẹ Nguyễn Thị Mai Linh. 2.
Phan Văn Định, giới tính nam, sinh ngày 20 tháng 5 năm 1975, căn cước công dân số 049075068375.
Quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh, tôn giáo, Công giáo. Nơi thường trú 89/5/2/6.
Khu phố 3A, phường Tân Thới Hiệp, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Họ tên cha Phan Văn Năm, họ tên mẹ Phan Thị Tường, vợ Trần Thị Cúc.
Đề nghị những ai biết thông tin về những người này thì cung cấp báo tin cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát Hình sự đội 4, địa chỉ số 459 đường Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1, tp Hcm.
Gặp Thiếu tá Nguyễn Văn Hà Minh, số điện thoại đơn vị 0693 187 244, số điện thoại cá nhân.
Để tiếp nhận giải quyết theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tại thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, hai người bảo vệ dân phố đã bị xe container tông trúng.
Khi đang trên đường làm nhiệm vụ, trong đó một người đã tử vong và một người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, khuya ngày 27 tháng 10, lực lượng bảo vệ dân phố phối hợp với lực lượng công an phường.
Tuần tra bảo vệ an ninh trật tự, hai người bảo vệ dân phố đi trên cùng một chiếc xe máy.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ đứng ở góc ngã ba giao nhau giữa đường DT 747B và đường Trương Quang.
Thì một chiếc xe container lưu thông hướng miếu cầu Ông Cù đi vòng xoay Kim Hằng bất ngờ lao vào.
Cú tông mạnh khiến một người tử vong, một người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng công an thành phố Tân Uyên đã có mặt tại hiện trường để khám nghiệm, điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Tiếp tục một thông tin từ Bình Dương, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh này cho biết đã di lý hai đối tượng là.
Dương Ngọc Sơn Vinh, quê tỉnh Kiên Giang và Trần Nguyễn Trà My, chú tỉnh Bình Dương.
Từ thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về tỉnh Bình Dương để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn trên mạng xã hội nên Vinh đã hẹn với một thanh niên gặp nhau để giải quyết.
Dạng sáng ngày 18 tháng 10, Vinh chở Mỹ đến đường Trần Tử Bình, phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương để gặp người thanh niên này.
Hai bên xảy ra đánh nhau và người thanh niên bị đánh tử vong.
Sau đó Vinh chở Mỹ rời khỏi hiện trường, bỏ trốn về tỉnh Kiên Giang.
Qua điều tra xác minh, Công an tỉnh Bình Dương đã phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự và Công an thành phố Phú Quốc.
Bắt giữ được Vinh và Mỹ khi cả hai đang lẩn trốn tại xã Bãi Thơm, thành phố Phú Quốc.
Thưa quý vị, nằm ở phía bắc của thủ đô, với vị trí chiến lược, Mê Linh là một trong những huyện phát triển nhanh nhất ở Hà Nội với tiềm năng kinh tế lớn.
Nơi đây cũng tập trung nhiều khu công nghiệp, các doanh nghiệp sản xuất lớn.
Nhu cầu lao động cao đã tạo công ăn việc làm cho công nhân từ các tỉnh thành phố lân cận đổ về.
Kéo theo đó là các nhu cầu về sinh hoạt, nhà trọ.
Trước yêu cầu đảm bảo về an toàn phòng chống cháy nổ, thời gian qua lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Mê Linh đã tích cực triển khai các hình thức tuyên truyền sâu rộng đến người dân.
Bên cạnh đó, tăng cường kiểm tra giám sát các công trình nhà ở, nhà cho thuê trọ trên địa bàn.
Thị trấn Chi Đông, huyện Mê Linh.
Cho thuê phòng trọ khép kín.
Có phòng trọ cho thuê.
Dọc con ngõ này, những tấm giấy quảng cáo mời chào nhà cho thuê như thế này xuất hiện nhan nhản.
Nhiều nhà cho thuê mới san sát nhau, mọc lên như nấm sau mưa.
Theo điều tra cơ bản, trên địa bàn hiện có khoảng 800 nhà trọ, chủ yếu dành cho người lao động các địa phương.
Sinh hoạt của người lao động thì hiện nay thì các khu ở nhà tập trung thì cũng không có. Thì chính vì vậy nhu cầu thực tế thì để phục vụ cho người lao động thì các hộ dân cũng đã xây dựng các cái phòng trọ, nhà trọ để cho người lao động thuê.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều con ngõ ở thị trấn Chi Đông xuất hiện tình trạng nhà trọ cho thuê còn nhiều hơn nhà ở.
Đáng nói, nhìn bằng mắt thường cũng có thể thấy những ngôi nhà này hầu như không đáp ứng được các yêu cầu về phòng cháy chữa cháy theo quy định hiện hành.
Liên quan đến công tác cấp và giấy phép xây dựng thì đa số là thực trạng kiểm tra thấy thì là các giấy phép xây dựng là các hộ gia đình đều không có.
Ngoài ra thì các cái hệ thống điện cũng đều là sau công tơ điện thì các cái chủ nhà thì đều tự cơi nới và tự đi những đường dây điện và không có cái sự giám sát của điện lực.
Công an thị trấn Di Linh cũng đã nhiều lần kiểm tra, đôn đốc, nhắc nhở, nhưng mà tuy nhiên cũng có một số hộ gia đình thì cũng chỉ giới hạn ở việc là có một hoặc hai bình phòng cháy.
Được xây dựng từ năm 2015, mô hình nhà trọ cho thuê này đến nay đã xuất hiện nhiều bất cập về đảm bảo an toàn cháy nổ, đặc biệt là vấn đề về lối thoát nạn và an toàn điện.
Tầng 1 là nơi để xe.

Nội quy phòng cháy chữa cháy, bình cứu hỏa hay cảnh báo cháy nổ của cơ quan chức năng được trang bị đầy đủ.
Tuy nhiên, nhà trọ này cũng giống như rất nhiều mô hình nhà cho thuê khác, xe máy, xe điện để lộn xộn, không theo phân khu.
Trong khi toàn bộ hệ thống điện của tòa nhà được bố trí bên dưới gầm cầu thang nhỏ hẹp, chỉ cần sơ suất thì ngay lập tức sẽ làm bùng phát đám cháy, thậm chí gây nổ lớn. Hàng.

Hiện nay là ưu tiên đầu tiên là hướng dẫn cái giải pháp để đảm bảo thoát nạn trong trường hợp xảy ra cháy.
Thứ hai là các biện pháp phòng ngừa, trong đó ưu tiên là hệ thống điện và bố trí sắp xếp lại các khu vực để xe.
Đây là hiện nay cái nguyên nhân cháy do điện và do cái quá trình sử dụng cháy từ xe là tương đối nhiều.
Và số lượng xe thường là để ở dưới tầng 1 và sắp xếp tại một vị trí.
Trong thời gian tới thì chúng tôi vẫn chỉ đạo các lực lượng phối hợp để tiếp tục kiểm tra.
Công tác phòng cháy chữa cháy đối với không chỉ các cơ sở kinh doanh nhà trọ cho thuê và các dịch vụ kinh doanh có điều kiện trên địa bàn.
Làm sao đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn được an toàn và đáp ứng yêu cầu thực hiện nhiệm vụ.
Hiện vẫn còn nhiều khó khăn trong việc kiểm tra xử lý vi phạm hay công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức an toàn cháy nổ cho nhân dân.
Tuy nhiên, với tinh thần khẩn trương tích cực, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thị trấn Chi Đông nói riêng và công an huyện Mê Linh nói chung đang tiếp tục tập trung thực hiện nghiêm túc việc kiểm tra rà soát với loại hình nhà ở cho thuê, nhà trọ trên địa bàn nhằm đảm bảo cuộc sống an toàn và bình yên cho người dân. Liên quan đến vụ việc 4 du khách Hàn Quốc bị tai nạn tử vong.

công an huyện mê linh nói riêng và công an huyện mê linh nói riêng